Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, qua công tác nghiệp vụ, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam.
Ba đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ba đối tượng gồm Hà Thị Thanh Trúc cầm đầu đường dây.
Và Hoàng Thị Cẩm Lệ, Lê Văn Dưỡng cùng chú tại tp Huế.
Tại thời điểm bị bắt, Lệ thông qua ứng dụng Zalo nhận ghi số đề cho nhiều con bạc.
Trong đó có Dưỡng với số tiền 42 triệu đồng.
Sau khi nhận ghi số đề cho các đối tượng, Lệ chuyển cho Trúc để thực hiện việc tổng hợp trong ngày.
Chỉ trong 4 ngày gần nhất, Trúc đã có hành vi tổ chức đánh bạc với số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Trúc khai nhận bắt đầu tổ chức đánh bạc từ tháng 10 năm 2000.
Và đến nay, tổng số tiền giao dịch khoảng 19 tỷ đồng.
Công an thành phố.
Hà Nội cho biết đã bắt khẩn cấp nhóm 7 đối tượng do có hành vi bảo kê cưỡng đoạt tài sản.
Tại khu vực chợ Long Biên.
Lực lượng công an xác định trung bình mỗi ngày, nhóm đối tượng bảo kê ở chợ Long Biên, Hà Nội.
Đã thu từ 10 đến 30 triệu đồng, hàng tháng thu từ 400 đến 500 triệu đồng.
Tương đương với khoảng 5 sáu tỷ đồng mỗi năm.
Theo tài liệu điều tra, có 28 người bị hại là các tiểu thương, người lái xe chở hàng.
Đến khu vực chợ Long Biên.
Họ sẽ phải liên hệ với nhóm đối tượng và mất tiền.
Để xin chỗ ngồi bán hàng. Nhóm đối tượng lấn chiếm lòng lề đường Hồng Hà.
Thuộc phường Phúc Xá, quận Ba Đình, sát với chợ Long Biên.
Tạo thành khu vực kinh doanh ngay bên ngoài cổng chợ.
Nhóm đối tượng này xác lập một khu vực riêng và thực hiện bảo kê tại đây.
Trung bình mỗi ngày, nhóm đối tượng này thu từ 10 đến 30 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 5 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phối hợp với công an tp Huế và các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Cửu Quốc, trú tại thành phố Huế. Quốc bị bắt để điều tra về hành vi giết người.
Vào sáng cùng ngày, Quốc điều khiển xe máy trên đường và xảy ra va chạm giao thông.
Với anh Nguyễn Văn Bình, công chú tại thành phố Huế.
Quốc đuổi theo anh Bình và sau đó xảy ra cãi vã.
Trong lúc xô xát, Quốc đã rút dao mang theo trong người, đâm liên tiếp ba nhát vào người Bình.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Nhận được tin báo, sau 2 giờ đồng hồ xác minh, lực lượng công an đã bắt được Quốc.
Tại nhà riêng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Thưa quý vị, hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn toàn quốc nói chung.
Và tỉnh Sơn La nói riêng vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Ngoài những đường dây buôn bán ma túy lớn thì những tụ điểm mua bán lẻ ma túy.
Cũng đang hoạt động mạnh.
Được xác định là địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh Sơn La.
Với vai trò nòng cốt, công an huyện Mường La đã và đang ra quân quyết liệt.
Bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội về ma túy.
Nghiện ma túy lâu năm, Lò Văn Dũng, Lò Văn Thắng, Quang Văn Hùng và Tòng Văn Cường.
Cùng chú tại xã Mường Bú, huyện Mường La, vừa bị lực lượng công an huyện Mường La.
Bắt giữ về hành vi mua bán trái phép, tổ chức sử dụng trái phép.
Chứa chấp việc sử dụng trái phép và cất giấu trái phép ma túy.
Tôi nghiện ma túy từ năm 2019, ngày 30 tháng 1 năm 2024.
Tôi với Thắng ở cùng bản với tôi xuống chỗ Tây Hùng để mua ma túy chơi.
Tôi chơi ở chỗ nhà Hùng là với giá một con đấy là 100.000.
Xong rồi chúng tôi chơi hết một con thì Thắng lại rủ tôi là lấy thêm con nữa.
Xong rồi tôi để điện thoại đấy, xong rồi lấy về bị công an bắt ạ.
Còn đây là chủ đại lý ma túy Cứ A Dơ, sinh năm 1977.
Trú tại xã Mường Trùm, huyện Mường La cũng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Cùng với tăng vật 17,53 gram và 5 gram heroin.
Qua các vụ việc, vụ án mà chúng tôi điều tra khám phá.
Thì các đối tượng phạm tội về ma túy sử dụng rất là nhiều.
Phương thức thủ đoạn để mà đối phó với lực lượng chức năng.
Đặc biệt là các đối tượng liên lạc, liên hệ với nhau.
Trao đổi với nhau qua mạng xã hội hoặc là qua cái điện thoại thông thường.
Nhưng mà việc trao đổi hàng, nhận hàng thì các đối tượng toàn sử dụng.
Người trung gian thứ ba, nên là việc điều tra khám phá đối tượng chính.
Đối tượng cầm đầu thì cũng đặt ra nhiều khó khăn.
Nếu như trước đây, nhóm đối tượng hoạt động đơn lẻ chỉ mua bán vài tép ma túy.
Thì hiện nay tại địa bàn cơ sở.
Chúng thành lập thành các nhóm từ 3 đến 6 đối tượng.
Thậm chí là người trong cùng dòng tộc hoặc trong cùng một gia đình.
Vừa mua bán vừa sử dụng ma túy.
Chỉ riêng trong đợt gia quân cao điểm đấu tranh với tội phạm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an huyện Mường La đã phát hiện 43 vụ, 59 đối tượng phạm tội ma túy.
Tang vật thu giữ gần 405 gam heroin, 420 viên ma túy tổng hợp và nhiều tang vật khác.
Đối với cái nhóm người sử dụng, người nghiện ma túy trên địa bàn.
Thì chúng tôi cũng chỉ đạo công an các xã thị trấn.
Và các đội nghiệp vụ quản lý chặt chẽ.
Và trong dịp cao điểm cũng đưa rất nhiều người nghiện đi cai nghiện bắt buộc.
Địa bàn như vậy chúng tôi xác định là cái công tác phòng chống ma túy nó là một cuộc chiến kéo dài.
Bởi vậy, trong dịp này, chúng tôi sẽ tập trung toàn bộ lực lượng.
Phương tiện kỹ thuật, toàn bộ biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung cao vào phòng chống, phòng ngừa tội phạm ma túy.
Để góp phần cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Tết Nguyên đán đang đến gần, với quyết tâm không để cho nạn ma túy xâm nhập vào cộng đồng.
Các lực lượng chức năng công an huyện Mường La đã và đang tiếp tục đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và đảm bảo bình yên cho nhân dân.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên cũng vừa chủ trì phối hợp.
Với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an tỉnh Bò Kẹo, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bắt giữ thành công một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm tại đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng của tỉnh Bò Kẹo.
Đối tượng bị bắt giữ là Vũ Thị Khánh Huyền, trú tại tỉnh Gia Lai.
Trước đó, Huyền đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai khởi tố về hành vi phạm tội mua bán người.
Sau khi bị khởi tố, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương từ ngày 19 tháng 11 năm 2000.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đặc biệt về tội mua bán người.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên phát hiện đối tượng đang lẩn trốn.
Trong đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng, tỉnh Bò Kẹo.
Ngày 29 tháng 1, Huyền và các đối tượng có liên quan đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với công an tỉnh Bò Kẹo bắt giữ và dẫn giải an toàn về Việt Nam.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tàng trữ pháo trái phép, đối tượng Cao Thị Hồng Như, trú tại xã Gò Công, vừa bị công an xã Tân Trung, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang lập hồ sơ xử lý.
Trước đó qua công tác tuần tra kiểm soát, công an xã Tân Trung phát hiện bắt quả tang Như đang tàng trữ 200 viên pháo banh nên mời về trụ sở công an.
Làm việc, Như khai nhận đặt mua số pháo trên mạng xã hội để đem về bán và đốt trong đêm giao thừa.
Khi Thừa vừa nhận pháo thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Tòa nhân dân thành phố Hải Dương và Tòa nhân dân huyện Cẩm Giang vừa đưa ra xét xử lưu động 4 vụ án sản xuất và vận chuyển pháo nổ.
Ba vụ án được thành phố Hải Dương xét xử lưu động tại phường Tân Hưng liên quan đến ba.
Bị cáo gồm Vương Minh Khuyến, trú tại Tân Hưng, bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt quả tang ngày 26 tháng 12 năm 2023.
Khi đang sản xuất 33 quả pháo tại phòng trọ.
Bị cáo Vương Minh Khuyến bị phạt 12 tháng tù.
Cùng thực hiện hành vi sản xuất pháo nổ tại phòng trọ ở phường Việt Hòa, thành phố Hải Dương.
Bị lực lượng công an bắt giữ ngày 28 tháng 12 năm 2023, thu giữ 24 kg pháo và nhiều nguyên liệu để sản xuất pháo.
Bị cáo Vũ Duy Tài trú tại tỉnh Nam Định bị hội đồng xét xử tuyên phạt 20 tháng tù.
Bị cáo Đinh Nguyễn Tuấn Anh, trú tại tỉnh Phú Thọ, bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương bắt quả tang ngày 27 tháng 12 năm 2023.
Khi đang vận chuyển 11 kg pháo, 13 kg thuốc pháo và một số dụng cụ sản xuất pháo, bị tuyên phạt 16 tháng tù.
Cùng ngày, tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Giáo dục Nghề nghiệp huyện Cẩm Giàng.
Tòa nhân dân huyện Cẩm Giang đã xét xử lưu động bị cáo Cấn Việt Anh, trú tại thành phố Hà Nội.
Với hành vi vận chuyển trái phép 32 quả pháo, trọng lượng gần 9 kg, bị công an xã Cẩm Đông.
Huyện Cẩm Giang bắt quả tang ngày 11 tháng 7 năm 2020, ngày 17 tháng 1 năm 2024.
Bị cáo Cấn Việt Anh đã bị tuyên phạt 9 tháng tù giam.
Thưa quý vị và các đồng chí, thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an về triển khai đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, triển khai đồng bộ.
Linh hoạt các biện pháp công tác, đẩy mạnh tấn công chấn áp quyết liệt các loại tội phạm, vi phạm pháp luật.
Với khí thế quyết tâm cao, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã triển khai xây dựng các kế hoạch chuyên đề.
Gắn với từng nhiệm vụ cụ thể của đơn vị, qua đó bước đầu đã ghi nhận được những kết quả tích cực trong đợt cao điểm này.
Theo thông lệ, vào dịp cận Tết, các vi phạm liên quan đến mua bán, vận chuyển, tàng trữ hàng cấm như thuốc lá, pháo nổ.
Kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc và thực phẩm bẩn có dấu hiệu gia tăng.
Trên cơ sở nắm bắt tình hình, lực lượng cảnh sát kinh tế tỉnh Hà Nam đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Theo đó đã thu giữ 22 kg pháo nổ, 1 kg thuốc pháo, phát hiện 17 vụ kinh tế, 19 vụ môi trường.
Và đã tiến hành ra quyết định xử phạt hành chính với số tiền gần 600 triệu đồng.
Tiến hành khởi tố 3 vụ án, 5 đối tượng liên quan đến mua bán hóa đơn trái phép, trốn thuế với số tiền gần 117 tỷ đồng.
Tiến hành bắt xử lý một vụ việc đổ hơn 100 tấn chất thải vi phạm ra môi trường.
Những con số đã minh chứng cho hiệu quả từ việc đẩy mạnh công tác phòng ngừa đấu tranh tội phạm. Thứ nhất là phân công cụ thể thời gian, rồi hàng ngày thì có cái việc là giao ban để phân công trách nhiệm cho từng đồng chí cán bộ chiến sĩ trên cái cơ sở công việc, rồi trên cơ sở trực ban.
Triển khai đợt cao điểm, hiện lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam đã cụ thể hóa các kế hoạch.
Theo đó, tổ chức ứng trực 100% quân số tại các tuyến địa bàn trọng điểm, nút giao thông như quốc lộ 1A.
Cũng như các điểm ra vào thành phố Phủ Lý.
Tổ chức giả soát phương tiện, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên cả ba lĩnh vực đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Trong đó tập trung xử lý các trường hợp là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông như nồng độ cồn, ma túy.
Bên cạnh việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, công tác đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông đường bộ.
Cũng đã được lực lượng cảnh sát giao thông chủ động phát hiện kịp thời.
Vào ngày mùng 10 tháng 1 vừa qua thì trong quá trình tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận của quần chúng nhân dân giao nộp 01 khẩu súng quân dụng.
Rồi đến ngày 12 tháng 1.
Lực lượng cảnh sát giao thông của phòng cảnh sát giao thông đã phối hợp với công an huyện Kim Bảng.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, phát hiện và thu giữ 11,5 kg pháo nổ.
Đấy là một trong những cái mà thành tích cũng hết sức đáng khích lệ và ghi lệ đối với lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Công an các huyện, xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh Hà Nam cũng đã tiến hành xây dựng các phương án kế hoạch dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Theo đó đã giao chỉ tiêu phân công cụ thể cán bộ chiến.
Sĩ thực hiện nhiệm vụ, tập trung làm tốt công tác tuyên truyền để nhân dân nắm được các phương thức hoạt động của các đối tượng phạm tội.
Kịp thời báo cho lực lượng công an khi có các tình huống phát sinh xảy ra trên địa bàn.
Đồng thời làm tốt công tác nắm tình hình, ra soát các loại đối tượng.
Tập trung phát hiện xử lý các hành vi vi phạm nóng thường xảy ra vào dịp Tết như phòng cháy chữa cháy hay pháo nổ.
Tôi cũng đã tập trung tuyên truyền cho quần chúng nhân dân nắm và hiểu được các cái tác hại của cái sự nguy hiểm của pháo nổ.
Cơ bản đến thời điểm này thì trên địa bàn cái pháo nổ cơ bản được kiềm chế so rất nhiều so với năm 2000 Tết năm 2000.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Không chỉ là yêu cầu nhiệm vụ đặt ra đối với từng cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Nam.
Trên hết là bảo vệ cuộc sống bình yên để nhân dân vui xuân đón Tết, chào đón năm mới với khí thế, niềm vui mới.
Tiếp nhận tin báo về việc một cháu gái.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế bị dụ dỗ vào miền Nam.
Tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chủ động triển khai lực lượng.
Dừng xe khách Phương Trang ngăn chặn vụ việc.
Vào khoảng 19 h 40 phút ngày 5 tháng 2 tại km 1101 400 quốc lộ 1 thuộc xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ công tác đã triển khai lực lượng dừng xe ô tô khách Phương Trang chạy theo hướng Bắc Nam.
Kiểm tra trên xe có cháu bé như tin báo.
Tổ công tác đã cho cháu bé ăn uống, liên hệ với gia đình và công an phường Thủy Lương nhận cháu bé về an toàn.
Lo tắc đường, thiếu xe nên nhiều người dân sống ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã chọn phương án về quê sớm để đón Tết.
Ngành hàng không và đường sắt đã tăng cường công suất từ sớm để đáp ứng tối đa nhu cầu phục vụ người dân.
Theo số liệu từ Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho thấy trong ngày 5 tháng 2.
Có khoảng 528 lượt chuyến bay cất hạ cánh với khoảng 76,8 nghìn lượt khách qua cảng.
Trong đó có khoảng 44,8 nghìn lượt khách quốc tế và 32 lượt khách quốc nội.
Còn tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất trong ngày 5 tháng 2 có khoảng 900 chuyến bay.
Trong đó có hơn 450 chuyến bay đi và 440 chuyến bay đến, phần lớn là chuyến bay quốc nội với 616 chuyến.
Do lượng hành khách tăng cao, mới đây công ty cổ phần vận tải đường sắt đã bổ sung thêm hàng nghìn chỗ.
Trên các chuyến tàu.
Đi các ngày cao điểm Tết Giáp Thìn 2024 từ ngày 5 tháng 2 đến ngày 19 tháng 2.
Tức là từ ngày 6, 26 tháng Chạp đến ngày mùng 10 tháng Giêng.
Vé sẽ được mở bán tại tất cả các kênh bán vé của đường sắt với nhiều chính sách ưu đãi để hỗ trợ hành khách đi tàu.
Bên cạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông những ngày giáp Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định đã phối hợp cùng với các đơn vị đồng hành.
Những người dân làm ăn xa quê trên chặng đường dài về quê ăn Tết.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên vào trưa ngày 26 tháng Chạp, dưới cái nắng gần 40 độ C.
Người dân bồng bế chở nhau về quê đón Tết cùng lượng phương tiện di chuyển trên tuyến quốc lộ 19.
Đoạn qua địa phận huyện Tây Sơn vẫn không ngừng gia tăng.
Đa số là người dân đi làm ăn xa ngoại tỉnh và sinh viên về quê đón Tết với gia đình.
Thời điểm giáp Tết Nguyên đán, cùng với việc tăng cường tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm an toàn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã thành lập các điểm dừng chân.
Trên các tuyến quốc lộ để phát nước uống, đổ xăng miễn phí, hỗ trợ người dân trên đường về quê đón Tết.
Với mong muốn mọi người có thể đảm bảo sức khỏe và an toàn trong chuyến hành trình dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã hỗ trợ người dân hàng trăm khăn lạnh.
Hàng trăm chai nước uống, đồng thời hỗ trợ đổ xăng miễn phí cho nhiều người dân khi đi qua đây.
Khi nhận những món quà bất ngờ từ lực lượng cảnh sát giao thông, những người đi đường cũng cảm thấy ấm lòng hơn. Kon Tum về quê ăn Tết, nhưng mà đi trên đoạn đường.
Qua đèo An Khê, phòng cảnh sát giao thông của Bình Định đã tổ chức làm những công việc như thế này. Đối với riêng tôi và gia đình tôi cũng như cả những người đi đường hết sức hoan nghênh. Qua trạm đây thì thấy cũng anh em đồ cảnh sát giao thông đồ phục vụ thì nói chung là ủng hộ bà con về quê ăn Tết, nói chung là vui vẻ, nhiệt tình.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng đã nhắc nhở người dân chấp hành hơn các quy định về luật giao thông đường bộ.
Khi tham gia giao thông, đồng thời bố trí các tổ tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Đảm bảo cho người dân về quê ăn Tết an toàn.
Từ những việc làm tuy nhỏ nhưng mang đậm tính nhân văn của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Với mong muốn mọi người dân chấp hành nghiêm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho mọi người, khởi đầu một năm mới vui tươi và an toàn.
Việc hỗ trợ người dân về quê ăn Tết là việc làm thiết thực, ý nghĩa, mang đậm tính nhân văn sâu sắc.
Với những phần quà tuy nhỏ nhưng là tấm lòng của cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Nhằm động viên chia sẻ cùng bà con sau một năm mưu sinh vất vả.
Và mong muốn mọi người có thêm niềm vui, tinh thần phấn khởi thoải mái.
Giảm bớt mệt mỏi trên hành trình về quê đón Tết. Phòng cảnh sát giao thông sẽ bố trí các cái chốt trên tuyến quốc lộ.
Và tuyến quốc lộ 19 để kịp thời hỗ trợ, giúp đỡ và cấp phát miễn phí khăn lạnh, nước uống và đổ xăng miễn phí. Việc hỗ trợ người dân về quê ăn Tết là việc làm thiết thực, ý nghĩa, mang đậm tính nhân văn sâu sắc.
Với những phần quà tuy nhỏ nhưng là tấm lòng của cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Nhằm động viên chia sẻ cùng bà con sau một năm mưu sinh vất vả.
Và mong muốn mọi người có thêm niềm vui, tinh thần phấn khởi thoải mái.
Giảm bớt mệt mỏi trên hành trình về quê đón Tết.